Mở đầu sẽ là thông tin khuyến cáo về việc người dân rút tiền trước thời hạn tại ngân hàng SCB.
Nguyên nhân là vào ngày hôm qua trên mạng xã hội lan truyền thông tin tiêu cực về ngân hàng SCB đã dẫn đến hiện tượng này.
Điều đáng nói là không chỉ rút tiền ở SCB mà nhiều người vì không tìm hiểu thông tin chuẩn xác.
Thậm chí còn nhầm sang một số ngân hàng khác nên cũng đã lo lắng và đi rút tiền tiết kiệm.
Trước sự việc này, vào sáng sớm ngày hôm nay, Ngân hàng Nhà nước đã chính thức lên tiếng.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước khẳng định sẽ theo dõi sát tình hình để ngân hàng hoạt động bình thường.
Và có giải pháp chính sách theo quy định của pháp luật để đảm bảo quyền và lợi ích của người dân.
Giữ vững ổn định của ngân hàng SCB nói riêng và hệ thống các tổ chức tín dụng nói chung.
Ngân hàng Nhà nước cũng khuyến cáo người gửi tiền không nên rút tiền trước thời hạn, tránh ảnh hưởng đến quyền lợi của người gửi tiền.